Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2019.
Nhằm thông báo kết quả kỳ họp chính phủ thường kỳ trong 2 ngày vừa qua và giải đáp những vấn đề mà báo chí quan tâm.
Phát biểu trước báo chí, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ cho biết.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ diễn ra trong 2 ngày qua, Thủ tướng Chính phủ đề nghị các thành viên chính phủ.
Xem xét lại bộ máy có thực sự chuyển động, có hướng về người dân và doanh nghiệp, có tạo nên sự phát triển hay không.
Với tinh thần chính phủ kiến tạo, Thủ tướng đã yêu cầu các thành viên chính phủ tiếp tục dành thời gian thỏa đáng.
Cho công tác xây dựng thể chế trên tinh thần đổi mới tư duy xây dựng pháp luật, đảm bảo tính khoa học, khả thi, hợp lý.
Qua đó tạo hành lang pháp lý thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp.
Trong quá trình xây dựng và ban hành chính sách, phải đánh giá kỹ tác động, tiếp thu ý kiến của các đối tượng.
Chịu tác động của chính sách, các quy định, chính sách phải rõ ràng, dễ hiểu, dễ áp dụng.
Coi trọng chế tài xử lý vi phạm, thể hiện tính nghiêm minh, răn đe của pháp luật.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cũng cho biết, tại phiên họp chính phủ thường kỳ, Thủ tướng khẳng định.
Chính phủ không đi bán bia, không đi bán sữa, hay nói cách khác, những lĩnh vực ấy chính phủ và ngân sách nhà nước không cần nắm giữ.
Tư nhân làm tốt hơn thì để cho tư nhân làm.
Về vấn đề cổ phần hóa là chủ trương mà nhà nước rất quan tâm.
Tuy nhiên, Sabeco và Hebeco chưa niêm yết, không thể hiện đúng tinh thần của luật.
Trong cái chỉ đạo của Thủ tướng, hiện nay là Sabeco và Hapaco là chưa niêm yết trên sàn chứng khoán.
Thì đây là cái việc mà cái trách nhiệm của hai doanh nghiệp là không thể hiện đúng tinh thần của luật.
Tuy nhiên ý, là trong cái việc chỉ đạo này ý, thì Thủ tướng yêu cầu là hai công ty là phải niêm yết ngay trên sàn chứng khoán.
Sau khi cuộc họp mà Thủ tướng chỉ đạo là phải làm ngay.
Về vấn đề cổ phần hóa của hai doanh nghiệp nói trên, ông Đỗ Thắng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết thêm.
Bộ Công Thương cũng đã trình chính phủ lộ trình thoái vốn của hai doanh nghiệp này.
Do quy mô vốn của Habeco và Sabeco khác nhau nên chúng tôi cũng đã trình cái lộ trình thoái vốn của từng doanh nghiệp thì cũng khác nhau.
Và dự kiến là rất cụ thể là đối với Habeco.
Sẽ thoái toàn bộ vốn thuộc sở hữu nhà nước, tức là 81,79% đấy, tương đương với 9.000 tỷ đồng trong năm 2000.
Thứ hai là đối với Sabeco là do quy mô lớn nên đối với Sabeco thì Bộ Công Thương đề nghị thoái vốn thuộc sở hữu nhà nước.
Thực hiện theo lộ trình làm hai đợt.
Đợt 1 là bán 53,59% vốn điều lệ và tương đương với 24.000 tỷ đồng của Sabeco trong năm 2000.
Và còn lại là đợt 2 là bán 36% vốn điều lệ còn lại, tương đương với 16.000 tỷ đồng Việt Nam trong năm 2017 sau khi Sabeco đã thực hiện niêm yết trên sàn chứng khoán.
Liên quan đến tình hình kinh tế xã hội, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Tại phiên họp, Chính phủ đã nghe báo cáo chuyên đề về tình hình và giải pháp quản lý, sử dụng tiết kiệm hiệu quả tài sản công như công sở, xe công.
Đây là vấn đề nóng hiện nay.
Thủ tướng yêu cầu trong thời gian tới phải có những giải pháp.
Mạnh mẽ, mang tính cách mạng để người dân thấy rằng chính phủ sử dụng tài sản công hiệu quả nhất, vì đây là mồ hôi, công sức, tiền thuế của người dân.